Với mục tiêu kích cầu du lịch nội địa trong bối cảnh hậu dịch COVID-19.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa ban hành kế hoạch phát động chương trình.
Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Đây là giải pháp nhằm kích cầu du lịch nội địa, tạo điều kiện để người dân du lịch.
Tới các vùng miền trong cả nước trong bối cảnh bình thường mới sau dịch bệnh COVID-19.
Chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam sẽ được phát động từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Các nhiệm vụ chính trong chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam gồm đẩy mạnh hoạt động.
Truyền thông, quảng bá các điểm đến, sản phẩm du lịch hấp dẫn, các địa phương mở cửa lại du lịch.
Bảo đảm an toàn phòng chống dịch và sự sẵn sàng đón tiếp khách du lịch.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
Điểm tham quan, bảo tàng, điểm du lịch do địa phương quản lý, góp phần giảm giá thành.
Tăng tính hấp dẫn các gói kích cầu du lịch.
Ngoài ra, địa phương vận động các doanh nghiệp liên quan du lịch trên địa bàn tham gia, hướng dẫn.
Theo dõi, đôn đốc các doanh nghiệp nghiêm túc thực hiện các cam kết khuyến mại khi tham gia chương trình.
Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam, bảo đảm môi trường du lịch an toàn, thân thiện và chất lượng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đề nghị các hãng hàng không, doanh nghiệp vận tải du lịch.
Xem xét đưa ra chính sách giảm giá vé cùng doanh nghiệp du lịch các điểm đến xây dựng chương trình.
Du lịch trọn gói, có chất lượng với giá ưu đãi, đồng thời thực hiện tuyên truyền và bảo đảm an toàn cho hành khách.